Là khu vực đông dân cư nhất cả nước, đồng bằng sông Hồng đang trong giai đoạn đô thị hóa mạnh mẽ, nhanh chóng.
Điều đó tạo ra những áp lực lên hạ tầng xã hội tại các đô thị hiện hữu.
Từ hạ tầng hành chính tới hạ tầng dân sinh, từ giao thông, nhà ở cho tới môi trường.
Áp dụng khoa học công nghệ, đặc biệt là công nghệ 4.0 để giảm thiểu, đi đến giải quyết những áp lực đó.
Là yêu cầu cấp thiết cho các đô thị đồng bằng sông Hồng hiện nay.
Và nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị đặt ra nhiệm vụ cho Hà Nội trở thành thành phố thông minh.
Hiện đại, có bản sắc, tạo hiệu ứng lan tỏa, liên kết vùng đô thị phía Bắc cả nước.
Và hội nhập vào mạng lưới đô thị của khu vực và châu lục.
Đó là một nhiệm vụ thiết thực nhưng rất lớn, bao gồm nhiều hạng mục mới mẻ.
Chưa có tiền lệ và không hề dễ dàng với thủ đô Hà Nội.
Khu đất này dự kiến sẽ trở thành một đô thị thông minh vào năm hai nghìn hai mươi.
Tổng diện tích hơn 270 ha, dân số dự kiến hơn 11 người. Tổng mức đầu tư lên tới 4,2 tỷ đô la Mỹ.
Điểm đặc biệt là chủ đầu tư dự kiến hoàn thiện hệ thống hạ tầng thiết yếu, đồng bộ.
Trước khi triển khai nhà ở thương mại.
Tập đoàn Sumitomo đã thường xuyên làm việc và thực địa cùng lãnh đạo tập đoàn BRG và các đơn vị liên quan.
Chúng tôi hiểu rõ tầm quan trọng của dự án và chuẩn bị sẵn sàng cho công tác thi công xây dựng.
Đồng thời đưa ra các kế hoạch thử nghiệm và phân tích kết quả hướng tới những mô hình dịch vụ phát triển.
Bền vững tốt nhất cho cộng đồng cư dân của thành phố trong tương lai.
Dự án này chỉ là một phần trong siêu dự án đô thị thông minh hơn 2.000 ha của Hà Nội.
Lấy trục đường Nhật Tân Nội Bài làm xương sống.
Nhà đầu tư đã phải mất 7 năm lên ý tưởng, khảo sát, lập quy hoạch chi tiết.
Công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo, kết nối băng thông rộng là ba nền tảng quản lý hệ thống đô thị thông minh.
Qua đó nâng cao chất lượng sống và sử dụng hiệu quả nguồn năng lượng. Năng lượng mặt trời sẽ sử dụng là một phần, trong đó hệ thống vận hành bằng tàu tự hành. Ngoài ra thì toàn bộ dân cư ở đây cũng sẽ được quản lý từ sổ sức khỏe. Việt Nam cũng như toàn thế giới.
trong khu đô thị sẽ được trang bị hệ thống camera dialogue kết hợp với trí tuệ nhân tạo
Đô thị sẽ được trang bị hệ thống camera đa lớp kết hợp với trí tuệ nhân tạo, hệ thống nhận diện khuôn mặt, các cái bảng radar điện tử để hiển thị toàn bộ thông tin về thời tiết.
Về nồng độ khói bụi cũng như ô nhiễm trong môi trường hiện tại sẽ xuất hiện trong toàn bộ khu đô thị.
Tuy nhiên, những tiện ích vừa nêu chỉ là một phần rất nhỏ trong toàn bộ những yếu tố tạo nên một khu đô thị thông minh.
Ở Việt Nam, có ba nhóm nội hàm được xác định ưu tiên trong phát triển.
Đô thị thông minh, bao gồm quy hoạch đô thị thông minh, quản lý đô thị thông minh và tiện ích đô thị thông minh.
Phát triển đô thị thông minh ở Việt Nam với ba trụ cột chính là quy hoạch và xây dựng đô thị thông minh.
Quản lý đô thị thông minh và thực hiện các cái dịch vụ, các cái tiện ích đô thị một cách thông minh.
Hiện trên thế giới vẫn còn nhiều quan điểm trái chiều về xuất phát điểm để xây dựng một thành phố thông minh.
tuy nhiên đô thị thông minh là một thành phố thông minh
Nội, quan điểm đưa ra là xây dựng thành phố thông minh cần bắt đầu từ công tác quy hoạch.
Quan điểm chỉ đạo là xây dựng thành phố thông minh phải gắn liền với công tác quy hoạch.
Từ quy hoạch tổng thể kinh tế xã hội phát triển thủ đô lẫn quy hoạch xây dựng đô thị trên địa bàn Hà Nội.
Lộ trình xây dựng thành phố thông minh của Hà Nội gồm 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ năm 2018 đến hai nghìn hai mươi.
Hình thành cơ bản các thành phần cốt lõi của thành phố thông minh.
Giai đoạn 2 từ năm 2020 đến hai nghìn hai mươi.
Hoàn thành các hệ thống thông minh, thu hút người dân tham gia quản lý và hình thành nền kinh tế số.
Giai đoạn 3, sau năm 2025 sẽ phát triển thành phố thông minh ở mức độ cao mang đặc trưng của nền kinh tế tri thức.
Để đạt được mục tiêu nói trên, việc từng bước tham gia hoàn thiện hành lang pháp lý.
Thúc đẩy xây dựng chính quyền số, xây dựng và đưa vào vận hành một số cơ sở dữ liệu là công việc cần được chú trọng và phát triển đồng bộ.
Trên cái hạ tầng kỹ thuật đô thị thông minh đó, chúng ta phát triển những cái dịch vụ thông minh mà gắn chặt với cái việc mà xây dựng dữ liệu.
Kết hợp, tích hợp, chia sẻ và sử dụng dữ liệu thông minh để phục vụ cho công tác phát triển kinh tế xã hội.
Công tác điều hành, công tác xây dựng chính quyền số, kinh tế số, xã hội số.
Nhận diện con người qua hệ thống camera tự động không còn là điều quá xa lạ với người dân thủ đô.
Những phần mềm quản lý đỗ xe thông minh như iParking đang triển khai rộng rãi trên các tuyến phố.
Việc tìm kiếm phương tiện giao thông công cộng trở nên dễ dàng, thanh toán hóa đơn trở nên hết sức đơn giản.
Các thủ tục hành chính cũng bớt nhiêu khê về giấy tờ, thủ tục.
Hoặc nhờ có trung tâm giám sát quản lý thoát nước đặt tại 40 địa điểm, cập nhật 24 trên 24 giờ.
Mọi thông tin cảnh báo được gửi đến người dân một cách nhanh chóng.
Đô thị thông minh đang từng bước hiện hữu, cập nhật, nâng cấp, phục vụ đời sống của người dân thủ đô.
Nhưng khó khăn vẫn còn rất nhiều.
Khó khăn lớn nhất là chưa hề có một hệ thống tiêu chuẩn nhất quán cho đô thị thông minh.
Với những tiêu chí cụ thể và nguyên tắc rõ ràng.
Có một cái bộ khung tiêu chuẩn thống nhất thì nó không mang tính chất tản mạn.
Nếu mà mình có một cái khung tiêu chuẩn về và cái nền tảng kỹ thuật nó giống nhau.
Thì hoàn toàn mình có thể kết nối dữ liệu và có thể nâng cao cái hiệu quả của tất cả các thành phố ở Việt Nam chứ không riêng gì Hà Nội.
Mục tiêu xây dựng đô thị thông minh chính là để nâng cao chất lượng đô thị.
Cả về quản lý và sử dụng, giảm tiêu thụ năng lượng và sử dụng tài nguyên một cách bền vững.
Với Hà Nội, ý chí.
Từ lãnh đạo đến người dân đều đang tỏ rõ sự quyết tâm trong công cuộc này.
Nhưng yếu tố công nghệ cao đi kèm với bộ khung tiêu chuẩn mới là điều cần thiết lúc này.
Để có thể chuyển đổi nhanh chóng từ đô thị truyền thống sang đô thị thông minh, gắn liền với lợi ích thiết thực của người dân.
Và những tiêu chuẩn mà Hà Nội đặt ra sau quá trình áp dụng, kiểm chứng, điều chỉnh, tối ưu hóa.
Lại có thể trở thành hình mẫu cho những đô thị khác ở đồng bằng sông Hồng tham khảo.
Áp dụng để xây dựng đô thị thông minh.
Đó cũng là cách để đô thị thông minh Hà Nội lan tỏa tới đồng bằng sông Hồng.
Như yêu cầu mà nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị đã đề ra.